Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông cửa ngõ phía Nam thành phố Hồ Chí Minh từ nay đến cuối năm 2018.
Ủy ban nhân dân thành phố đã yêu cầu quận Bình Tân và huyện Bình Chánh triển khai ngay các giải pháp nhằm kéo giảm tai nạn giao thông.
Trên cả ba tiêu chí, số vụ tai nạn, số người thiệt mạng, số người bị thương từ 5% đến 10% so với năm trước.
Để kéo giảm tai nạn giao thông từ 5% đến 10% so với năm 2017 tại địa bàn cửa ngõ phía Nam.
Trong đó riêng huyện Bình Chánh phải kéo giảm số người chết do tai nạn giao thông xuống dưới 100 người một năm.
Các quận, huyện được yêu cầu thường xuyên tăng cường tuần tra, ngăn ngừa các vi phạm là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Như lưu thông quá tốc độ, vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển xe tham gia lưu thông, xe vượt tải trọng.
Đỗ xe gây cản trở giao thông, tình trạng người tham gia giao thông đi ngược chiều ở một số tuyến, đoạn đường.
Đồng thời thực hiện có hiệu quả các phương án bố trí lực lượng ứng trực tại các điểm có nguy cơ ùn tắc giao thông.
Kịp thời xử lý các khiếm khuyết, bất cập về hạ tầng kỹ thuật, về phân luồng giao thông trên địa bàn.
Nhất là việc xem xét đầu tư các hạng mục hạ tầng giao thông cấp thiết tại các khu vực thường xảy ra tai nạn giao thông.